Thưa quý vị, theo dự báo ở khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 cho tới 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Với tình hình thời tiết như vậy thì quý vị cần hết sức đề phòng nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng ở khu vực Trung Bộ.
Vâng, ngoài ra thì nắng nóng còn có thể gây tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Do đó quý vị cần phải hạn chế tối đa các hoạt động ngoài trời.
Nếu phải ra ngoài thì luôn nhớ mang nước uống theo bên mình.
Vâng, trời cũng nắng nóng vào ban ngày đối với khu vực Nam Bộ.
Còn về đêm có thể có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông cần đề phòng có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 25 cho đến 28 độ, cao nhất là từ 32 cho đến 35 độ.
Vâng, bảng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn.
Trong phần cuối của chương trình.